Thưa quý vị và các bạn, tính tới nay, trải qua 17 năm triển khai thực hiện.
Chương trình cho vay hỗ trợ tạo, duy trì và mở rộng việc làm từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Đã giúp cho hơn 3,7 triệu lao động trong cả nước được tạo việc làm.
Đáng chú ý có các hộ gia đình là người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ vốn vay đó đã vươn lên thoát nghèo trên chính mảnh đất mình đang sinh sống.
Có thể nhận thấy, Quỹ Quốc gia về việc làm chính là bà đỡ kịp thời và thiết thực nhất.
Trong những lúc khó khăn của người dân khi họ cần vốn để phát triển kinh tế.
Và trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện thoát nghèo của người dân huyện Tân Sơn.
Mặc dù tổng dư nợ của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện không nhiều.
Nhưng lại giúp được cho không ít các hộ khó khăn làm kinh tế.
Theo số liệu từ Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam, tính đến hết tháng 7 năm hai nghìn mười chín.
Nguồn vốn cho vay hỗ trợ việc làm đạt 17.286 tỷ đồng, tăng 15.290 tỷ đồng.
So với thời điểm nhận bàn giao từ kho bạc nhà nước năm 2007.
Trong đó nguồn vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm là 4.525 tỷ đồng.
Nguồn vốn do Ngân hàng Chính sách Xã hội huy động là

Và nguồn vốn ngân sách địa phương ủy thác qua ngân hàng chính sách xã hội là 8.751 tỷ đồng.
Với nguồn vốn trên, doanh số cho vay giải quyết việc làm đến tháng 7 năm 2019 đạt 46.938 tỷ đồng.
Với gần 2,4 triệu lượt khách hàng được vay vốn.
Giúp cho hơn 3,7 triệu lao động được tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đặc biệt, thông qua Quỹ Quốc gia về việc làm đã hỗ trợ nhiều lao động yếu thế.
Như lao động là người khuyết tật, lao động là người dân tộc thiểu số.
Lao động ở khu vực nông thôn có cơ hội tiếp cận các nguồn tiến dụng ưu đãi.
Để mở rộng, phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Góp phần tạo và tự tạo việc làm cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Khoảng 10 năm về trước, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Được thành lập trên cơ sở tách huyện Thanh Sơn thành hai huyện Thanh Sơn và Tân Sơn.
Được sinh ra từ một huyện nghèo.
Tân Sơn là một trong 62 huyện nghèo của cả nước.
Với 82% dân số là đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trên 17 xã thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Những năm qua, chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước cho hộ nghèo, xã nghèo, huyện nghèo.
Đã có tác động tích cực đến phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đời sống của nhân dân.
Nhất là các nguồn lực của chương trình 30A, các tổ chức, doanh nghiệp.
Đã song hành với chính quyền và nhân dân trong công tác giảm nghèo.
Sau 10 năm được sự hỗ trợ từ các chính sách giảm nghèo của chính phủ.
Và sự nỗ lực vươn lên thoát nghèo của người dân.
Huyện Tân Sơn đã thay ra đổi thịt với một diện mạo mới.
Đặc trưng cây trồng chủ lực của huyện Tân Sơn là trồng cây chè và cây keo.
Nên khi được Ngân hàng Chính sách cho vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Thì hầu hết người dân đều đầu tư vào trồng hai cây trồng chủ lực này.
Dù hiệu quả kinh tế chưa thực sự cao nhưng lại rất ổn định.
Giúp bà con có thu nhập đều đặn.
Đây là những mô hình kinh tế duy trì sự ổn định sau nhiều năm. Nguồn vốn cho vay hỗ trợ tạo việc làm và duy trì mở rộng việc làm trên địa bàn huyện Tân Sơn trong 2 năm 18 19 đã giúp tạo việc làm.
Kiểm tra và giám sát, chúng tôi nhận thấy thì nguồn vốn cho vay đến đúng đối tượng, phát huy được hiệu quả, nhiều lao động nhàn rỗi trên địa bàn có điều kiện.
Có cơ hội để tiếp xúc nguồn vốn, giải quyết việc làm, tạo thu nhập ổn định cho lao động.
Gia đình bà Nguyễn Thị Thu là một trong những hộ nghèo của xã Văn Luông.
Những năm trước chồng mất sớm, một mình gồng gánh gia đình nuôi ba con ăn học.
Nên rất vất vả. Mấy mẹ con trước kia chỉ ở trong ngôi nhà dột nát.
Mưa gió phải lấy chậu hứng nước vì mái nhà bị rột.
Hoặc phải chạy sang trú nhờ hàng xóm khi có mưa bão.
Kinh tế của cả gia đình trồng vào mấy hecta chè.
Nhưng do không có vốn để cải tạo lại cây chè.
Nên năng suất, chất lượng thấp, bán ra thị trường không được giá.
Bản thân bà Thu cũng không có công việc ổn định.
Thu nhập bấp bênh nên khó lại thêm chồng khó.
Khi tôi được vay vốn là gia đình tôi đưa vào.
Mô hình là như trồng keo lai và cải tạo lại cây chè.
Từ thời điểm đấy là gia đình tôi là cũng có một khoản thu nhập thêm cho gia đình.
Ông Hà Anh Tuấn năm nay đã 67 tuổi.
Ở cái tuổi lẽ ra đã nghỉ ngơi.
Nhưng ông Tuấn vẫn mạnh dạn đề nghị được vay vốn từ Quỹ Quốc gia tạo việc làm.
Thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Với tổng số vốn 50 triệu đồng.
Có số vốn trong tay, hai vợ chồng ông mạnh dạn đầu tư trồng thêm mấy hecta chè và keo.
Mặc dù mấy năm nữa cây keo mới cho thu hoạch, nhưng vợ chồng ông Tuấn rất phấn khởi.
Coi đó như của để dành, một tấm một món khi gia đình có công việc quan trọng để sử dụng.
Khi được có vốn đó thì tôi tự tạo làm thì công việc ổn định và kinh tế thu nhập cũng khá hơn các mọi năm trước.
Đối với những cái hộ hết tuổi lao động, tức là ngoài 60 tuổi.
Thì chúng tôi cũng xem xét tạo điều kiện để cho vay đối với cái nguồn vốn từ quỹ quốc gia về giải quyết việc làm này.
Tuy nhiên, để cái nguồn vốn nó hiệu quả thì chúng tôi cũng định hướng gia đình đó thì vẫn được vay.
Tuy nhiên lựa chọn một người trong cái độ tuổi lao động đứng ra để vay vốn.
Để phát huy được cái tối đa cái hiệu quả từ nguồn vốn đem lại.
Là một thanh niên còn trẻ nhưng rất chịu khó lao động.
Anh Diễn có nhiều ước mơ của mình trên mảnh đất gia đình.
Đã từng trải qua các công việc như phụ hồ cho các công trình xây dựng.
Nhưng cuộc sống nay đây mai đó, có khi phải đi xa hàng tháng trời.
Phải tốn kém cho chi phí ăn ở khi xa nhà.
Vì vậy, anh Diễn quyết định trở về quê hương để làm kinh tế.
Được cả gia đình động viên, anh mạnh dạn xin vay vốn từ Quỹ Quốc gia tạo việc làm để đầu tư nuôi ong.

Thì nói chung là ổn định thì cũng rất vui được ngân hàng giúp đỡ.
Hiện tại, anh Diễn đang nuôi 100 đàn ong, sắp tới sẽ nhân rộng lên thêm 50 đàn nữa.
Tính thu nhập bình quân từ nuôi ong lấy mật cũng được khoảng chục triệu một tháng.
Từ khi có nguồn vốn từ Quỹ quốc gia tạo việc làm cho người lao động.
Nhiều hộ gia đình nghèo khó của huyện đã được tạo điều kiện linh hoạt cho vay nguồn vốn này để giải quyết việc làm.
Các lao động sau khi vay vốn đều tập trung làm kinh tế ngay tại chỗ.
Nên qua đó cũng góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của huyện miền núi còn nhiều khó khăn.
Đáng chú ý, đối với bà con mà nói, khi được vay vốn là điều rất vui mừng và kịp thời.
Nhưng có lẽ niềm vui được nhân đôi khi lãi suất cho vay thấp đã tạo điều kiện cho bà con vừa làm kinh tế.
Nhưng cũng có thời gian đáo hạn để hoàn trả nguồn vốn vay.
Từ cái nguồn vốn quỹ quốc gia tạo việc làm cho những cái hộ nghèo như gia đình tôi là tôi rất thấy là mừng.
Bởi vì là phát triển thêm được kinh tế cho gia đình.
Gia đình tôi cũng có một cái mong muốn là mở rộng một cái mô hình nữa.
Nhưng mà bây giờ mong muốn là như ngân hàng chính sách.
Tạo điều kiện cho gia đình tôi để phát triển thêm.
Một nguồn vốn là kịp thời để gia đình tôi phát triển thêm.
Khi có cái nguồn vốn đó về hỗ trợ cho dân.
Thì làm ăn kinh tế là trồng đồi rừng, với thứ hai trồng cây chè.
Thì là kinh tế nó ổn định dần đi lên là không khổ như trước nữa.
Sau này là khi nhà nước thu hồi vốn là chúng tôi sẵn sàng là trả lại vốn cho nhà nước.
Lãi hàng tháng tôi vẫn.
Là đóng đầy đủ cho nhà nước cả.
Lãi suất thấp như thế chúng tôi sẽ phát triển nhiều hơn và hiệu quả hơn.
Nhưng mà nguồn vốn này nó cực kỳ có ý nghĩa với gia đình.
Nói chung là cái mức lãi suất thấp như thế.
Chúng tôi sẽ có thể năng phát triển trong vòng 3 4 năm nó dễ hơn.
Lãi suất thấp thì chúng tôi sẽ có nhiều cái đầu tư cao.
Là huyện miền núi còn rất nhiều khó khăn.
Nên nhu cầu vay vốn để giải quyết việc làm của người dân trên địa bàn rất lớn.
Tuy nhiên, nguồn dư nợ từ Quỹ quốc gia tạo việc làm tại huyện lại rất hạn chế.
Chưa đáp ứng nhu cầu của người dân.
Huyện Tân Sơn thì hiện nay là có 17 xã.
Và địa bàn thì cũng đi lại thì khó khăn.
Địa hình thì chia cắt vào mùa mưa lũ.
Tuy nhiên thì đồng bào dân tộc ở huyện Tân Sơn.
Chiếm hơn 80%, chủ yếu là lao động nông thôn và đồi rừng.
Nguyện vọng của bà con thì rất khát khao là được tiếp cận cái nguồn vốn của trung ương.
Và đặc biệt nguồn vốn của ngân hàng chính sách để làm kinh tế gia đình, kinh tế hộ.
Đặc biệt là.
Tạo việc làm cho bà con nhân dân.
Đặc biệt nữa là trên địa bàn huyện thì có vườn quốc gia Xuân Sơn.
Đấy, thì hiện nay thì huyện cũng đã tập trung chỉ đạo.
Để phối hợp với các nhà đầu tư.
Rồi các đơn vị liên quan để tư vấn giúp đỡ.
Và định hướng phát triển kinh tế du lịch.
Trên địa bàn huyện Tân Sơn thì đa số những lao động.
Làm về chăn nuôi, sản xuất liên quan đến lĩnh vực nông nghiệp.
Nhu cầu của họ thì cơ bản là 50 triệu thì cũng đã đáp ứng một phần.
Cơ bản là đã đáp ứng được cái nguồn nhu cầu vay vốn.
Tuy nhiên thì có một số hộ vay họ muốn mở rộng.
Có nhu cầu mở rộng sản xuất kinh doanh, thu hút thêm lao động.
Thì nhu cầu của họ cũng muốn là cao hơn như vậy.
Thì cũng rất may là thời gian gần đây nghị định của 74 của Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Đã nâng mức cho vay lên 100 triệu đồng trên một lao động được tạo việc làm.
Thì cái này chúng tôi cũng đã tuyên truyền triển khai.
Qua công tác tuyên truyền triển khai thì chúng tôi thấy bà con nhân dân rất là phấn khởi.
Nghị định thì cũng mới được triển khai.
Và chúng tôi cũng đang trên.
Trong thời gian tiếp tục tuyên truyền thì qua tuyên truyền thì chúng tôi cũng nhận được là một số bà con đã có cái mô hình phát triển sản xuất kinh doanh điển hình.
Là cũng đăng ký nhu cầu để vay vốn.
Tuy nhiên thì cái nguồn vốn hiện tại thì cũng còn hạn chế, chưa đáp ứng đủ.
Mặc dù nguồn dư nợ của Quỹ Quốc gia tạo việc làm của huyện Tân Sơn rất hạn chế.
Nhưng qua nguồn quỹ đã tạo điều kiện cho không ít các hộ gia đình khó khăn được vay.

Trợ kịp thời và đúng lúc, theo đúng chính sách quan tâm yêu ái của Đảng, Nhà nước.
Dành cho các gia đình khó khăn, đồng bào dân tộc thiểu số.
Nghị định số 74 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 61/2015 NDCP ngày 9 tháng 7 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định về chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm vừa được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ký.
Đã có hiệu lực từ ngày 8 tháng 11 năm 2000.
Theo đó, sửa đổi bổ sung điều số 24 về mức vay như sau.
Đối với cơ sở sản xuất kinh doanh, mức vay tối đa là 2 tỷ đồng một dự án và không quá 100 triệu đồng cho một người lao động được tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 100 triệu đồng.
Mức vay cụ thể do Ngân hàng Chính sách Xã hội xem xét căn cứ vào nguồn vốn, chu kỳ sản xuất kinh doanh, khả năng trả nợ của đối tượng vay vốn để thỏa thuận với đối tượng vay vốn.
Điều 25 thời hạn vay vốn. Thời hạn.
Vay vốn tối đa là 120 tháng.
Thời hạn vay vốn cụ thể do Ngân hàng Chính sách Xã hội xem xét căn cứ vào nguồn vốn, chu kỳ sản xuất, kinh doanh, khả năng trả nợ của đối tượng vay vốn để thỏa thuận với đối tượng vay vốn.
Đối với đối tượng quy định tại khoản 1 điều 12 Luật Việc làm, bao gồm doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh.
Hộ kinh doanh sử dụng nhiều lao động là người khuyết tật, người dân tộc thiểu số.
Người dân tộc thiểu số đang sinh sống tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, người khuyết tật khi vay vốn sẽ được hưởng lãi suất vay vốn bằng lãi suất vay vốn đối với hộ cận nghèo theo quy định pháp luật về tín dụng đối với hộ cận nghèo.
Đối với mức vay từ 100 triệu đồng trở lên, cơ sở sản xuất kinh doanh phải có tài sản bảo đảm tiền vay theo quy định pháp luật về giao dịch bảo đảm.
Thưa quý vị và các bạn.
thưa quý vị và các bạn
Việc làm luôn được coi là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu trong các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Vùng dân tộc thiểu số là vùng chậm phát triển và có khoảng cách chênh lệch khá lớn so với sự phát triển chung của cả nước.
Điều này đặt ra yêu cầu cần phải có giải pháp về cơ chế chính sách để giải quyết tình trạng này.
Trong đó tạo cơ hội về việc làm, chuyển đổi sinh kế, tăng thu nhập là một trong những ưu tiên cần chú ý.
Những năm qua, Quỹ Quốc gia về việc làm đã phát huy hiệu quả một cách thiết thực, mang lại nhiều việc làm ổn định.
Cho các lao động trong cả nước. Và chúng ta kỳ vọng vào sự khởi sắc của huyện miền núi trong những năm sau này.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng đã khép lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Những thông tin góp ý xin gửi về hòm thư laodongvaxahoi.thng@gmail.com.